Bệnh viện Đại học Y Dược Tp hcm đã tiếp nhận một trường hợp u khủng hiếm gặp, trên thế giới ghi nhận khoảng 40 ca.
Bệnh nhân là anh TVG sinh năm 1985, quê tại Bến Tre.
Anh G cho biết vào khoảng năm 2020, anh xuất hiện nốt đỏ có kích thước khoảng hạt đậu xanh tại cánh mũi trái, không đau, không ngứa.
Sau đó kích thước các nốt tăng dần nên tới khám tại một bệnh viện.
Được chẩn đoán u lành da và được can thiệp đốt điện, điều trị trong khoảng 2 tuần.
Khoảng 4 tháng sau, nốt tương tự xuất hiện lại và đỏ đậm hơn, lan ra nhiều hơn tại cánh mũi trái.
Lúc này anh G đến khám tại một bệnh viện khác và được chẩn đoán viêm da.
Do triệu chứng không giảm nên anh tiếp tục đến bệnh viện thăm khám, được trần đoán u lành da và điều trị thuốc theo đơn ngoại trú.
Tuy nhiên, sau khoảng 3 tuần điều trị, khối u lại to dần lên, kích thước bằng khoảng ngón tay kèm nhiều nốt nhỏ với tính chất tương tự vùng xung quanh khối ban đầu.
Lúc này, bệnh nhân tới Bệnh viện Ung Bướu Thành phố Hồ Chí Minh để thăm khám, được chẩn đoán u máu.
Đầu năm 2021, bệnh nhân đến khám tại Bệnh viện Đại học Y Dược Tp hcm cơ sở 3.
Bác sĩ tại trung tâm U máu ghi nhận bệnh nhân có khối u lớn màu đỏ tươi, chiếm gần trọn vùng mũi, chừa cánh mũi phải.
Khối u gồm nhiều nốt đỏ hợp lại, giới hạn rõ, bề mặt có nhiều giãn mạch lớn.
Xung quanh khối u có nhiều sang thượng vệ tinh là các nốt sần đỏ.
Trên nền hồng ban không tẩm nhuận, kích thước khoảng 0,1 cm đến 0,5 cm, hợp lại thành đám, sờ chắc, bề mặt có nhiều giãn mạch tương tự.
Có vài vết loét đóng vảy đen rải rác trên khối u, bệnh nhân không cảm thấy đau, không ngứa, chỉ có cảm giác vướng.
Bác sĩ chuyên khoa 1 Hoàng Văn Minh, cố vấn chuyên môn Trung tâm U máu Bệnh viện Đại học Y Dược Tp Hcm cơ sở 3 cho biết.
Sau khi thăm khám, bệnh nhân được điều trị, chăm sóc các vết loét.
Sau 7 tuần điều trị, vết loét lành thì bệnh nhân được tiến hành sinh thiết vùng u.
Kết quả sinh thiết và nhuận hóa mô miễn dịch với chẩn đoán cellular neurothekeoma.
Bệnh nhân được điều trị với laser PDL 3 lần, mỗi lần cách nhau khoảng 4 tuần, u giảm kích thước ít.
Đến tháng 2 năm 2021, sau 7 tháng bệnh nhân không tái khám điều trị do dịch COVID-19.
Khối u tăng kích thước gấp đôi ban đầu, gây biến dạng vùng mũi và mất thẩm mỹ.
Sau đó, bệnh nhân được điều trị với laser PDL 5 lần.
Và đồng thời Trung tâm U máu giới thiệu qua Bệnh viện Đại học Y Dược Tp Hcm cơ sở 1.
Khoa tai mũi họng để phẫu thuật cắt bỏ khối u.
Tháng 5 năm 2022, bệnh nhân được phẫu thuật cắt khối u, xoay vạt da vùng trán.
Tạo hình cánh mũi trái và đỉnh mũi.
Sau phẫu thuật, vết thương lành tốt.
Tuy nhiên, phẫu thuật không thể điều trị hoàn toàn các sang thương vệ tinh.
Nên vẫn còn nhiều nốt đỏ.
Tập hợp thành đám vùng rìa vết thương, bề mặt mỗi nốt có giãn mạch.
Bệnh nhân được tiếp tục điều trị sang thương còn sót lại và vùng vết thương sau mổ bằng laser PDL.
Sau hơn một năm điều trị, các sang thương còn lại không phát triển thêm, giảm dần.
Vùng sau mổ tạo vạt lành tốt.
Đến nay, tình trạng sức khỏe của bệnh nhân bình thường, vùng mũi được phẫu thuật đẹp hơn trước.
Bác sĩ chuyên khoa 1 Hoàng Văn Minh cho biết đây là ca u hiếm gặp ở da.
Trên thế giới mới chỉ ghi nhận khoảng 40 ca tương tự.
Theo bác sĩ, Cellular neurothekeoma thường có kích thước nhỏ.
Với trường hợp của bệnh nhân G thì là khổng lồ, nếu phẫu thuật không khéo sẽ tái phát.
Nhưng trong trường hợp này, hiện nay có thể kiểm soát được bằng laser.
Neurothekeoma, u bao dây thần kinh là u hiếm gặp ở da.
Được phát hiện và đặt tên vào năm 1980.
Cơ chế bệnh sinh chưa rõ, ban đầu u này được cho là xuất phát từ vỏ bao thần kinh.
Tuy nhiên, theo một số báo cáo hiện nay, u này có nguồn gốc từ nguyên bào sợi.
Và có thể biệt hóa thành nguyên bào sợi cơ.
U thường ở vùng đầu cổ, chi trên, tuổi phát hiện trung bình khoảng 17 tuổi.
Với 80% trường hợp dưới 30 tuổi.